Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam đang thành lập ban quản lý dự án để tổ chức triển khai.
Lập, thẩm định và phê duyệt báo cáo nghiên cứu khả thi dự án đầu tư xây dựng nhà ga hành khách T3.
Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất, dự kiến quý 3 năm 2021 sẽ khởi công dự án.
Và hoàn thành đưa vào khai thác năm 2025.
Nhà ga hành khách T3 công suất 20 triệu hành khách một năm và các công trình phụ trợ đồng bộ.
Phục vụ khai thác nội địa tại cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Phù hợp với quy hoạch và phân chia sản lượng khai thác giữa sân bay Long Thành và sân bay Tân Sơn Nhất.
Giảm tài cho nhà ga T1 hiện đang quá tải, nâng cao chất lượng phục vụ hành khách.
Tổng vốn đầu tư của dự án khoảng 10.990 tỷ đồng bằng nguồn vốn hợp pháp của ACV.
Không sử dụng vốn ngân sách nhà nước. Tiến độ góp vốn phù hợp với tiến độ thực hiện dự án.
Dự án có thời hạn hoạt động 50 năm kể từ ngày có quyết định giao đất cho thuê đất theo quy định của pháp luật.